Cũng vào ngày hôm nay thì vaccine phòng COVID-19 Nanocovax của Việt Nam.
Dự kiến sẽ được tiêm thử nghiệm giai đoạn 3.
Theo thông tin từ Học viện Quân y Bộ Quốc phòng, tính từ ngày 7 tháng 6.
Đã có hơn 6.000 tình nguyện viên đăng ký tiêm thử nghiệm giai đoạn 3 này.
Giai đoạn 3 nhằm đánh giá hiệu lực bảo vệ của vaccine.
Trước đó, sau hai giai đoạn tiêm thử nghiệm, 100% tình nguyện viên đều sinh kháng thể trong máu.
Nanocovax là vaccine ngừa COVID-19 đầu tiên của Việt Nam.
Được đưa vào tiêm thử nghiệm lâm sàng trên người.
Vaccine do công ty cổ phần công nghệ sinh học dược Nanogen nghiên cứu triển khai từ tháng 12 năm 2020.